Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết, tặng quà cán bộ, chiến sĩ và nhân dân xã Đức Long, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tại đồn biên phòng Đức Long, đồng chí Trần Quốc Vượng đã nghe chỉ huy đơn vị báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2019 và công tác chuẩn bị Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020, đồng chí Trần Quốc Vượng đã biểu dương những kết quả đạt được của địa phương cũng như đồn biên phòng Đức Long, bày tỏ mong muốn cán bộ chiến sĩ và nhân dân xã tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, xây dựng quê hương phát triển, xứng đáng là nơi có khu di tích quốc gia đặc biệt.
Nhân dịp này, đoàn công tác Trung ương đã tặng quà Tết cho 18 gia đình thương binh liệt sĩ, 35 hộ nghèo, các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở xã Đức Long, tặng quà 26 học sinh vượt khó học giỏi, con nuôi đồn biên phòng, chương trình nâng bước em tới trường, trao quà tặng cán bộ nhân dân xã Đức Long và bò giống cho 10 hộ nghèo.